Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm Chân dung nghệ sĩ nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Ông là một nghệ sĩ, chiến sĩ cách mạng.
Trong chiến tranh cũng như trong thời bình, ông không ngừng lao động nghệ thuật.
Và sáng tạo ra rất nhiều tác phẩm lớn với nhiều tượng đài và các tác phẩm điêu khắc đỉnh cao.
Đã ngoài 80 tuổi, nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo đã có một gia tài tượng đài mà không phải ai cũng có được.
Đó là 20 tượng đài, phù điêu ở 18 tỉnh, thành phố trên khắp cả nước.
Ngoài ra, nhiều tác phẩm điêu khắc khác của ông cũng được nhiều bảo tàng từ Bắc vào Nam lưu giữ.
Chân dung nghệ sĩ nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo là triển lãm cá nhân đầu tiên của ông.
Với hơn 50 tác phẩm là công trình sáng tạo trong cả cuộc đời người họa sĩ Lính.
Các tác phẩm điêu khắc lần này thể hiện một cách nhìn cuộc sống lãng mạn.
Với hầu hết các tác phẩm được lựa chọn trưng bày là nói về người phụ nữ.
Những người phụ nữ trong tượng của ông không phải những hình mẫu chuẩn, thon thả, thướt tha.
Mà đều là những người phụ nữ khỏe mạnh, đậm đà, những đường nét tròn đầy căng với tính nữ vô cùng mạnh mẽ.
Triển lãm đã mang đến cái nhìn mới mẻ của công chúng về nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Các tác phẩm của ông không chỉ có giá trị bảo tồn về mặt văn hóa lịch sử xã hội.
Mà còn có ý nghĩa trong việc lưu trữ những giá trị nghệ thuật tạo hình.